Thưa quý vị, sáng nay, Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam VBF giữa kỳ năm 2018 với chủ đề.
Liên kết doanh nghiệp trong nước và nước ngoài hướng tới lợi ích chung đã diễn ra tại Hà Nội.
Diễn đàn được tổ chức nhằm nhìn nhận lại những hạn chế 30 năm trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Và thảo luận những giải pháp phù hợp trong giai đoạn sắp tới.
Với kỳ vọng tăng cường sự hợp tác của hai khu vực kinh tế trong nước và ngoài nước.
Sẽ bổ sung động năng cho tăng trưởng kinh tế, diễn đàn năm nay xoay quanh ba phiên thảo luận chính.
Tiến tới chuỗi giá trị, giải quyết những thách thức về công nghệ và tăng trưởng tài chính bền vững.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến nay đã có 128 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư tại Việt Nam.
Với khoảng 26 dự án FDI với tổng số vốn đăng ký trên 326 tỷ đô la Mỹ.
Và tổng vốn thực hiện đạt trên
Tỷ đô la Mỹ. Khu vực FDI ngày càng khẳng định vai trò quan trọng trong nền kinh tế Việt Nam.
Tuy nhiên, sự liên kết giữa khu vực FDI với khu vực doanh nghiệp trong nước cùng tham gia chuỗi giá trị.
Chưa đạt như kỳ vọng, phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ và hoạt động chuyển giao công nghệ còn ở mức thấp.
Để tăng cường sự liên kết đó, cộng đồng doanh nghiệp cho rằng chính phủ phải có các biện pháp thiết thực.
Nhằm tạo điều kiện và hỗ trợ cho sự liên kết giữa doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp nước ngoài.
Một cách hiệu quả và dễ tiếp cận.
Tại diễn đàn, các đại biểu cùng nhau thảo luận đưa ra những giải pháp dài hơi nhằm giải quyết những thách thức.
Về công nghệ, về nguồn lực tài chính để phục vụ tăng trưởng bền vững hay đóng góp của khu vực tư nhân.
Vào sự tăng trưởng của Việt Nam. Đặc biệt, các đại biểu nhấn mạnh đến vai trò của chính phủ.
Trong việc kết nối, tăng cường quan hệ giữa doanh nghiệp FDI và doanh nghiệp Việt Nam hơn nữa.
Theo đó, chính phủ cần quan tâm đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Trong đó các văn bản hướng dẫn thực thi luật cần có sự thống nhất.
Về vấn đề nợ công cần có giải pháp căn bản như tăng cường cải cách cơ cấu cả hai chiều thu và chi ngân sách.
Cũng như rà soát lại hiệu quả sử dụng nợ công hiện nay.
Bên cạnh đó, giải quyết tốt vấn đề về môi trường.
Làm được điều này, Việt Nam sẽ trở nên hấp dẫn hơn nữa đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Thưa quý vị, đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào Việt Nam đang tiếp tục trở thành một điểm sáng.
Tạo ra nhiều đóng góp quan trọng cho phát triển sản xuất công nghiệp xuất khẩu.
Cũng như tăng trưởng chung của cả nền kinh tế.
Tuy nhiên, nhìn lại quá trình 30 năm thu hút và sử dụng vốn FDI.
Vẫn còn có những lo ngại về chất lượng đầu tư và tính lan tỏa của nguồn vốn.
Những hạn chế này đặt ra yêu cầu cấp bách, cần sớm có những điều chỉnh chính sách phù hợp.
Để dòng vốn FDI mang lại hiệu quả thiết thực hơn trong giai đoạn mới.
Nhất là trong việc kết nối, tạo đòn bẩy giúp doanh nghiệp trong nước lớn mạnh, tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Không thể phủ nhận những đóng góp tích cực của dòng vốn FDI vào phát triển kinh tế đất nước.
Bổ sung nguồn vốn đầu tư phát triển, giải quyết việc làm, tăng thu ngân sách.
Thúc đẩy chuyển giao công nghệ và tiến trình hội nhập quốc tế của nước ta.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành công, hoạt động FDI cũng đã bộc lộ những mặt hạn chế.
Mục tiêu về chuyển giao công nghệ trong thời gian qua chưa như mong đợi.
Sự lan tỏa công nghệ từ doanh nghiệp FDI sang doanh nghiệp trong nước vẫn còn nhiều hạn chế.
Chưa đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước.
Các dự án FDI chủ yếu tập trung vào lắp ráp, gia công, tỷ lệ nội địa hóa thấp.
Giá trị tạo ra tại Việt Nam không cao.
FDI chưa tạo được mối liên kết chặt chẽ với doanh nghiệp Việt Nam để cùng tham gia chuỗi giá trị.
Chưa thúc đẩy được công nghiệp hỗ trợ Việt Nam phát triển.
Hoạt động chuyển giao công nghệ và kinh nghiệm quản lý chưa đạt được như kỳ vọng.
Sau gần 30 năm thu hút FDI, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng thừa nhận những điểm yếu của vốn FDI vào Việt Nam.
Không chỉ là dự án quy mô nhỏ mà dòng vốn FDI mới chủ yếu tập trung vào lắp ráp, tỷ lệ nội địa hóa thấp.
Giá trị xuất khẩu thực hiện theo hình thức gia công, sử dụng nhiều lao động, giá trị gia tăng tạo ra tại Việt Nam thấp.
Cùng với đó, mối liên kết kém chặt chẽ giữa doanh nghiệp ngoại và nội.
Chính là hạn chế lớn nhất trong thu hút đầu tư nước ngoài trong 30 năm qua.
Chúng ta có thể thu được số lượng, thu được các ngành nghề, rồi thu được những cái hoạt động và những hiệu quả khác có thể.
Nhưng mà riêng về năng lực công nghệ mà thu hút được từ khu vực FDI là không cao lắm.
Cái điều này nó gắn với hai nhóm nguyên nhân.
Một là cái năng lực hấp thụ công nghệ của doanh nghiệp nội cũng như là chiến lược phát triển công nghiệp của doanh nghiệp nội chưa thật rõ ràng.
Cái thứ hai nữa là bản thân các doanh nghiệp nước ngoài cũng không tự nguyện trong vấn đề này.
Khi mà chúng ta thiếu.
Các cơ chế tạo áp lực cũng như là khuyến khích.
Cho nên là hầu hết là các dự án khi mà để vào đó thì thiết kế cũng như thuyết minh rất là nhiều những cái sự chuyển giao.
Nhưng trên thực tế thì qua quá trình là dường như không có.
Vậy chúng tôi thấy rằng là trong cái quá trình hấp thu công nghiệp và công nghệ đó của nước ngoài đó.
Việt Nam hiện nay mới dừng ở cái mức gia công và phân phối.
Chứ còn thiếu đi những cái bước tiến để đi vào hai giai đoạn sau rất quan trọng.
Đó là sản xuất theo cái giấy phép và cuối cùng là tự nghiên cứu để sản xuất theo công nghệ của mình.
Khi thu hút đầu tư nước ngoài của Việt Nam liên tục tăng.
Thì sức lan tỏa về công nghệ của nguồn vốn này đối với doanh nghiệp trong nước lại nhỏ bé.
Theo nhận định của các chuyên gia, thực tế công nghệ của các doanh nghiệp FDI.
Cũng không vượt trội nhiều so với doanh nghiệp trong nước.
Phần lớn công nghệ được sử dụng là trong thời gian trên 10 năm.
Thực ra thì cái đổi mới công nghệ của cả khối FDI lẫn khối doanh nghiệp trong nước.
Đều không cao so với lại cái mặt bằng chung của các nước xung quanh.
Chính vì mà FDI cũng bản thân các doanh nghiệp FDI cũng không phải là các doanh nghiệp.
Mà có cái đổi mới công nghệ quá cao.
Thì họ cũng khó có thể gọi là chuyển giao được cho các doanh nghiệp trong nước.
Nhìn chung thì năng lực hấp thụ của doanh nghiệp Việt Nam là thấp.
Bởi vì nó liên quan đến cái đầu tư cho R&D.
Cũng như là các cái khoản gọi là đầu tư cho máy móc và trang thiết bị.
Khi mà cái khoảng cách công nghệ khá là cao.
Thì cái việc chuyển giao công nghệ nó khó.
Khó có thể xảy ra.
Theo thống kê hiện nay.
Chỉ có khoảng trên 20% số doanh nghiệp Việt Nam.
Thật sự tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu.
Số còn lại chủ yếu là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chưa đủ nguồn lực tham gia chuỗi này.
Các doanh nghiệp FDI lớn khi đầu tư vào Việt Nam.
Đã có sẵn mạng lưới cung ứng riêng của mình.
Nhiều doanh nghiệp FDI mặc dù tuyên bố thiện chí.
Nhưng lại đặt ra các tiêu chuẩn quá cao.
Đồng thời không tiến hành các bước hỗ trợ cần thiết.
Nên doanh nghiệp trong nước khó lòng với tới.
Thực tế doanh nghiệp FDI chỉ mua khoảng 26.
Số thiết bị đầu vào từ doanh nghiệp Việt Nam.
Còn lại là nhập khẩu và nhập từ công ty mẹ.
Nhằm thúc đẩy mối liên kết giữa các doanh nghiệp FDI.
Và doanh nghiệp trong nước.
Nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Tạo thêm động lực cho tăng trưởng kinh tế bền vững.
Nhiều kiến nghị quan trọng cũng đã được cộng đồng doanh nghiệp.
Gửi đến chính phủ trong diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam.
Giữa kỳ năm hai nghìn.
Tại diễn đàn.
Đại diện các hiệp hội doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Bày tỏ mong muốn chính phủ tiếp tục cải thiện.
Môi trường kinh doanh trong thời gian tới.
Trong đó, tiếp tục các chỉ đạo cương quyết.
Thực hiện cải cách hành chính.
Đặc biệt là về thủ tục xuất nhập khẩu.
Và tiếp tục yêu cầu cắt giảm 50 điều kiện kinh doanh.
Theo đúng lộ trình đặt ra.
Đại diện các hiệp hội doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Cho rằng chính phủ đã có những biện pháp quyết liệt.
Để cải cách thủ tục hành chính.
Cải thiện môi trường kinh doanh.
Nhưng trên thực tế.
Không phải tất cả các bộ ngành, các địa phương.
Đều có hành động cụ thể và thực chất. Cái quá trình thực hiện thì cũng phải nói là không phải tất cả các bộ ngành, các địa phương đều đã thực hiện một cách quyết liệt các cái yêu cầu cải cách như vậy từ phía chính phủ. Cho đến giai đoạn hiện nay thì chúng tôi.
Biết là ngoài Bộ Công Thương thì đã có trình Chính phủ và đã ban hành cái nghị định về cắt giảm các điều kiện kinh doanh và các cái thủ tục kiểm tra chuyên ngành theo yêu cầu. Thế còn các bộ ngành khác thì bốn bộ ngành khác thì đang trong quá trình chuẩn bị.
Các cái nghị định và đã tham khảo ý kiến cộng đồng doanh nghiệp.
Còn phần lớn các bộ ngành khác ấy.
Đều đang trong quá trình rà xét.
Và chưa đưa ra một cái lộ trình.
Cũng như là các cái văn bản, các cái dự thảo văn bản pháp lý.
Để thực hiện các cái yêu cầu này.
Cụ thể đánh giá về cơ chế một cửa quốc gia.
Cơ chế nền tảng để hiện đại hóa.
Và cải cách thủ tục hành chính.
Trong hoạt động xuất nhập khẩu.
Mới chỉ triển khai được 47 trên hai trăm.
thủ tục, chiếm 19% tổng số thủ tục xuất nhập khẩu.
Trong số 47 thủ tục đã được thực hiện.
Không ít trường hợp chưa điện tử hóa đồng bộ.
Thậm chí còn gây khó khăn hơn cho doanh nghiệp.
Về cải cách trong lĩnh vực kiểm tra chuyên ngành.
Đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Các bộ ngành đã có hành động cụ thể.
Song hiện lại chưa được như kỳ vọng.
Số mặt hàng được loại khỏi diện kiểm tra chuyên ngành.
Chỉ chiếm chưa đầy 6.
Thời gian cho kiểm tra chuyên ngành trung bình.
Vẫn là 76 giờ một thủ tục, cao hơn đến 3 lần so với các nước ASEAN trừ 4. Chúng tôi nhận được một số báo cáo từ các công ty thành viên về một số vấn đề liên quan đến cán bộ.
cao hơn đến ba lần so với các nước asean chữ bốn
Về các chính sách và tính minh bạch.
Trong việc kiểm toán và thanh tra.
Chúng tôi xin đề xuất việc thí điểm.
Dự án đẩy nhanh cải cách thủ tục hành chính.
Cụ thể là chọn Tổng cục Hải quan.
Để tổ chức thí điểm.
Phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp.
Các nước thực hiện các hoạt động đẩy mạnh.
Tiến trình minh bạch hóa.
Và tiến trình xử lý thủ tục hải quan.
Chúng tôi hy vọng chương trình này sớm được thực hiện.
Để có những giải pháp thực tiễn hiệu quả.
Với sự.
Chỉ đạo sát sao của Thủ tướng Chính phủ.
Bên cạnh đó, ông Michael Kelly.
Chủ tịch AmCham cho rằng.
Một trong những giải pháp cần thiết.
Để doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi giá trị.
Đó là nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Và năng suất lao động thông qua hiện đại hóa giáo dục.
Bảo đảm chi phí lao động hợp lý.
Đây sẽ là nền tảng để nâng cao hiệu quả hoạt động.
Và khả năng cạnh tranh của các doanh nghiệp Việt Nam.
Đánh giá cao những kiến nghị hợp lý.
Mang tính xây dựng của cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng như tinh thần hợp tác có trách nhiệm.
Của các bộ ngành trong việc xem xét.
Giải quyết các khuyến nghị.
Nhằm xây dựng mối liên kết doanh nghiệp.
Trong nước và nước ngoài hiệu quả.
Hướng tới lợi ích chung.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
Sẽ tổng hợp những kiến nghị của cộng đồng doanh nghiệp.
Báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đề nghị cấp có thẩm quyền sửa đổi luật pháp.
Chính sách, đồng thời chỉ đạo các bộ.
Ngành địa phương xem xét giải quyết.
Những khó khăn vướng mắt của cộng đồng doanh nghiệp.